Trên địa bàn huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đã xảy ra tình trạng các hộ đồng bào dân tộc thiểu số tổ chức thành nhóm lên đến hàng chục hộ rồi đi phá rừng tập thể.
Các đối tượng này đem cưa máy, lương thực vào rừng, ngang nhiên dựng lều lán để phá rừng chiếm đất sản xuất, thành lập buôn ngay giữa rừng, với lý do trở về nơi ông cha đã ở trước đây để chăm sóc mộ phần tổ tiên.
Đây là diện tích rừng tái sinh bị chặt phá tại tiểu khu 1500 do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Nam Tây Nguyên thuộc xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức quản lý.
Tại thời điểm chúng tôi đi thực tế, có khoảng 70 người dân thường trú tại xã Bù Gia Mập, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước mang theo lương thực ở lại dài ngày và đã phá khoảng 23 hecta rừng chiếm đất sản xuất.
Lý do các đối tượng này đưa ra là trở về quê cũ để chăm sóc mồ mả tổ tiên theo phong tục của đồng bào dân tộc địa phương.
Trong cái thời gian chúng tôi ở đây thì cũng đã mười mấy năm rồi, thì không có ai can thiệp chúng tôi ở. Đến năm 2012, 2013 thì mới có công ty Nông Lâm nghiệp Nam Tây Nguyên là đứng ra can thiệp cho chúng tôi, không cho chúng tôi làm.
Mục đích bây giờ là chúng tôi lên trên này là chủ yếu là để làm rẫy, để sinh sống mưu sinh ở tại cái miếng đất này là cổ xưa của chúng tôi đã ở đây.
Trên thực tế, tất cả các điểm người dân phá rừng xin thành lập buôn đều là rừng tự nhiên đã được nhà nước quy hoạch phát triển rừng bền vững.
Lý do trở về buôn cũ để trông coi mồ mả tổ tiên của người dân đưa ra là không có cơ sở pháp luật.
Nguyên nhân vụ việc kéo dài, phát sinh thêm nhiều điểm nóng là do chính quyền địa phương các cấp không có biện pháp xử lý kịp thời, dứt khoát.
Ngay từ đầu đã tạo sơ hở để đồng bào tổ chức phá rừng tập thể, ngang nhiên dựng lều lán yêu cầu thành lập buôn giữa rừng tự nhiên.
Công ty cũng đề nghị cơ quan chức năng sẽ một, thứ nhất là vấn đề là xử lý, tiếp tục là xử lý nghiêm đối tượng vi phạm.
Thứ hai nữa sẽ có cái văn bản trả lời dứt khoát, kiên quyết đối với các người hộ, người dân của bên Bù Gia Mập.
Sang xâm canh lấn chiếm đất của công ty.
Thứ ba nữa là cái diện tích rừng của đồng bào vừa rồi nó chỉ phá trong cái vụ việc trong cái phá rừng tập thể này.
Thì đề nghị là chỉ là trọng thực hiện trồng lại rừng trong năm.
Trong cuộc đối thoại chính quyền hai tỉnh Đắk Nông và Bình Phước với người dân mới đây.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông Trương Thanh.
Khẳng định, trong những năm gần đây, Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương các cấp.
Đã có nhiều chính sách ưu tiên đầu tư phát triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nên đời sống kinh tế của bà con vượt bậc, cơ sở hạ tầng phục vụ sản xuất, đời sống văn hóa tinh thần được bảo đảm.
Mặt khác, tất cả các ý kiến của người dân tại các buổi đối thoại đều thể hiện.
Đa số bà con đang có đời sống ổn định tại Bình Phước, không đề cập đến đất sản xuất nên tỉnh không xem xét.
Việc tổ chức đi phá rừng tập thể, thành lập buôn giữa rừng tự nhiên là hoàn toàn vi phạm pháp luật.
Nếu Đắk Nông không cương quyết, có biện pháp mạnh để xử lý, nhất là các đối tượng cầm đầu.
Thì sự việc còn tiếp tục kéo dài, sẽ lan rộng và tạo điểm nóng ở nhiều địa phương khác.